Tin tức an ninh trật tự, Cục Cảnh sát Hình sự vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Triệt phá đường dây cho vay lãi nặng, đánh bạc, núp bóng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhóm đối tượng này do đối tượng Vũ Ngọc Tiến cầm đầu, trực tiếp quản lý và điều hành nguồn tiền cho vay.
Chỉ đạo và quyết định việc cho khách hàng vay tiền.
Chỉ trong thời gian ngắn, tổng số tiền giao dịch qua đường dây này ước tính lên tới hơn 80 tỷ đồng.
Với thủ đoạn lập công ty cho thuê xe ô tô nhưng thực tế hoạt động chủ yếu là cho vay lãi nặng.
Lãi suất từ 3.000 đồng đến 6.000 đồng một triệu một ngày, tương đương với 109,5 đến 219% một năm và cho vay bốc họ.
Nhóm đối tượng này đã lập gần 500 hợp đồng với tổng số tiền cho vay trên 80 tỷ đồng.
Thu lời khoảng 20 tỷ đồng từ năm 2021 đến nay.
Động của các tổ chức tín dụng. Các bị can còn lại có 41 lãnh đạo, cán bộ ngân hàng SCB, 15 cựu cán bộ ngân hàng nhà nước, 3 cựu cán bộ thanh tra chính phủ, một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước. Điểm đáng chú ý, Đỗ Thị Nhàn là cựu cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước, bị truy tố về hành vi nhận hối lộ số tiền đặc biệt lớn lên đến 5,2 triệu đô la Mỹ. Làm bằng lái không cần thi sát hạch. Phạm Văn Toàn, trú tại thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Vào đầu tháng 11 năm 2023, Toàn nhờ một đối tượng quen qua mạng xã hội.
Làm cho mình một giấy phép lái xe hạng A1 mà không cần tham gia thi sát hạch.
Với mức phí 1.200.000 đồng.
7 ngày sau, Toàn nhận được giấy phép lái xe và đầy đủ hồ sơ.
Sau đó Toàn nhận làm giấy phép lái xe cho bốn người với mức phí 1.500.000 đồng cho một người.
Hành vi của Toàn đã bị quần chúng phát hiện và tố giác với cơ quan công an.
Đội kiểm tra liên ngành 389 phòng chống buôn lậu gian lận thương mại.
Và hàng giả thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức tiêu hủy hơn 460 chai rượu nhập lậu.
Vào giữa tháng 12 năm 2020, đội liên ngành 389 thành phố Long Khánh kiểm tra một xe ô tô đầu kéo.
Do ông Trần Huyền Thắng, chú tại tỉnh Bình Định điều khiển.
Phát hiện 77 thùng rượu có nhãn hiệu Chivas 21 xuất xứ Scotland không dán tem rượu nhập khẩu.
Tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số rượu trên.
Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với tài xế vận chuyển số rượu trên gần 500 triệu đồng.
Đồng thời tịch thu tiêu hủy toàn bộ số rượu này.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định xử phạt hành chính.
Đối với cơ sở kinh doanh dịch vụ thẩm mỹ id.
Korea, số 265 đường Hùng Vương, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê.
Với tổng mức phạt là 180 triệu đồng.
Ngoài ra thì cơ sở này bắt buộc phải đình chỉ hoạt động 24 tháng.
Buộc tiêu hủy hơn 500 sản phẩm.
Trước đó vào ngày 25 tháng 10 năm 2023, Công an quận Thanh Khê đã tiến hành kiểm tra.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ thẩm mỹ ID Korea.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện cơ sở này đang thực hiện dịch vụ nâng ngực cho khách hàng.
Người thực hiện nâng ngực tự xưng là bác sĩ.
Thẩm mỹ giỏi nhất Đà Nẵng, nhưng chỉ mới tốt nghiệp cấp 3, không có bằng cấp.
Chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh theo quy định.
Ngoài ra cơ sở này còn vi phạm các lỗi như không thu gom rác thải theo quy định.
Kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc, sử dụng thuốc, các chất để can thiệp vào cơ thể người.
Khi chưa có văn bản thông báo đáp ứng đủ điều kiện cung cấp dịch vụ thẩm mỹ của Sở Y tế Đà Nẵng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng với 85 bị can.
Trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Bị can Trương Mỹ Lan bị truy tố về các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ và tội vi phạm quy định.
Về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Các bị can còn lại có 41 lãnh đạo, cán bộ ngân hàng SCB, 15 cựu cán bộ ngân hàng nhà nước.
Cựu cán bộ thanh tra chính phủ, một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước.
Điểm đáng chú ý, Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước.
Bị truy tố về hành vi nhận hối lộ số tiền đặc biệt lớn lên đến 5,2 triệu đô la Mỹ.
Cáo trạng xác định từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan thâu tóm từ 85% đến.
91,5 cổ phần ngân hàng SCB, qua đó nắm quyền chỉ đạo, thực chất là thao túng toàn bộ ngân hàng SCB.
Để phục vụ các mục đích của mình.
Trương Mỹ Lan chỉ đạo thực hiện một chuỗi hành vi.
Gồm tuyển chọn, bố trí nhân sự thân tín vào các vị trí chủ chốt của SCB.
Thành lập một số đơn vị thuộc ngân hàng SCB chuyên trách cho vay, giải ngân theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Thành lập, sử dụng hàng nghìn công ty ma, thuê nhiều cá nhân câu kết với các cá nhân đứng đầu.
Nhiều doanh nghiệp liên quan để thực hiện tội phạm, thông đồng với nhiều công ty thẩm định giá.
Để nâng khống giá trị tài sản đảm bảo, tạo lập số lượng rất lớn hồ sơ vay vốn khống.
Để rút tiền từ ngân hàng SCB.
Lập phương án rút tiền, cắt đứt dòng tiền sau giải ngân, bán nợ xấu, bán các khoản cấp tín dụng trả chậm.
Để giảm dư nợ tín dụng, giảm nợ xấu, để che giấu sai phạm, mua chuộc, tác động người có chức vụ quyền hạn.
Trong cơ quan nhà nước làm trái công vụ.
Từ đó, Trương Mỹ Lan và đồng phạm với những vị trí vai trò khác nhau thực hiện nhiều tội phạm.
Xâm phạm về sở hữu, xâm phạm hoạt động của ngân hàng, hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Trong đó nhiều tội phạm được thực hiện dưới dạng đồng phạm.
Có tổ chức, thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn.
Cáo trạng xác định từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2018.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn, chiếm đoạt của SCB số tiền hơn 304.096 tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức kêu gọi từ thiện.
Trên không gian mạng.
Đã bị công an tỉnh Bạc Liêu triệt phá bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Hồng Hận, Nguyễn Khánh Duy, Lê Huyền Trân.
Huỳnh Thanh Toàn và Trần Thị Kiều cùng chú tỉnh Bạc Liêu.
Theo điều tra, từ khoảng năm 2022, nhóm đối tượng này tham gia nhiều hội nhóm trên không gian mạng.
Nhất là các hội nhóm thiện nguyện.
Với ý thức chiếm đoạt tiền của nhà hảo tâm ngay từ đầu.
Các đối tượng lấy thông tin các hoàn cảnh khó khăn, bệnh tật được đăng trên các hội nhóm.
Để làm dữ liệu đăng bài, kêu gọi nhằm chiếm đoạt gần 2 tỷ đồng của rất nhiều người dân trên địa bàn cả nước.
Vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang cũng vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Cao Mạnh Thắng, chú tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Là giám đốc kho bạc nhà nước huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh hà giang cũng vừa ra cốt định khởi tố bắt tạm giam bốn tháng
đối với cao mạnh thắng chú tại thành phố tuyên quang tỉnh tuyên quang là giám đốc kho bạc nhà nước huyện bắc mê tỉnh hà giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đất tài sản

Đối tượng trong các vụ việc đều đã sử dụng rượu bia, không những không chấp hành xử lý vi phạm mà còn có hành vi chống đối, thậm chí tấn công lực lượng chức năng. Điều đó gây ảnh hưởng xấu đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, cản trở hoạt động của lực lượng chức năng.
điều đó gây ảnh hưởng xấu đến an ninh chính trị trật tự an toàn xã hội cản trở hoạt động của lực lượng chức năng

Trước đó, lực lượng công an phát hiện hai đối tượng này có biểu hiện nghi vấn, móc nối với đối tượng người Lào để giao dịch mua bán ma túy với số lượng lớn. Sau đó, các đối tượng vận chuyển ma túy vào địa bàn Nghệ An và các tỉnh thành phía Nam để phân phối tiêu thụ.
trước đó lực lượng công an phát hiện hai đối tượng này có biểu hiện nghi vấn móc nối với đối tượng người lào để giao dịch mua bán ma túy với số lượng lớn